Sau 3 tháng triển khai, vừa qua Tỉnh ủy Phú Thọ đã tổ chức hội thi báo cáo viên giỏi cấp tỉnh năm 2019.
Với sự tham gia của 17 thí sinh được lựa chọn từ các hội thi báo cáo viên giỏi các huyện, các đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy.
Tại hội thi, các thí sinh lựa chọn nội dung theo các thể loại: truyền đạt nghị quyết, thông tin thời sự, báo cáo chuyên đề trong các lĩnh vực.
Các thí sinh dự thi đã tham gia 3 phần thi: soạn đề cương thuyết trình gửi trước cho ban tổ chức 2 tuần, thuyết trình và trả lời câu hỏi.
Hội thi báo cáo viên giỏi năm 2019 không chỉ là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng mà còn là dịp để báo cáo viên các cấp, các địa phương, đơn vị.
Học tập, trao đổi kinh nghiệm thực tiễn, phương pháp truyền đạt hay nhất, nhanh chóng đưa chủ trương, đường lối, nghị quyết của Đảng đến với cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.